Vâng, liên quan đến một nội dung được truyền hình Công an Nhân dân chúng tôi đề cập đến trong những ngày gần đây.
Về sự bất hợp lý của các hệ thống hàng rào chắn trên vỉa hè tại nhiều tuyến phố của thủ đô Hà Nội.
Gây khó khăn cho người đi bộ.
Mới đây thì một trong những địa điểm này đã được tháo gỡ một phần hàng rào để người dân đi lại thuận tiện hơn.
Như đã phản ánh, hệ thống hàng rào xuất hiện trên vỉa hè tại nhiều tuyến phố của Hà Nội thời gian gần đây.
Đang không cho thấy sự hiệu quả và không đạt được mục đích nhắm đến.
Cá biệt một số khu vực còn gây khó khăn cho người qua đường và người khuyết tật.
Người dân phải trèo rào mới lên được vỉa hè.
Sau những phản ánh về những bất cập này, hiện một số khu vực đang được tiến hành tháo gỡ.
Chỉnh sửa lại để tạo thuận lợi hơn cho người đi bộ.
Hiện toàn thành phố có 5 điểm vỉa hè được lắp rào chắn để ngăn xe máy đi lên vỉa hè.